Hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản là một trong những loại hình tội phạm xảy ra phổ biến trong xã hội. Với sự phát triển của công nghệ thông tin, hành vi này không chỉ thông qua các hoạt động vay mượn tiền, tài sản đơn thuần mà đã biến tướng dưới nhiều hình thức phức tạp và tinh vi hơn, đặc biệt là thông qua mạng xã hội. Mới đây, Công an huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Văn Hiếu, sinh năm.
Trú tại xã Phúc Trạch, huyện Hương Khê để điều tra làm rõ thủ đoạn giả gái trên mạng xã hội để lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên phạm vi cả nước.
Trong chương trình bài học từ những vụ án của chúng tôi ngày hôm nay sẽ cho quý vị, các đồng chí và các bạn thấy rõ thủ đoạn của đối tượng.
Đồng thời rút ra bài học để mọi người cùng phòng tránh một cách hiệu quả.

Do chị đang bận nên nhờ mình tiếp đón anh T. Một lát sẽ ra sau.
Tại đây, Hiếu tỏ ra là một người nhiệt tình, mến khách.
Khi tạo được lòng tin, Hiếu hỏi mượn điện thoại của anh Tê để gọi điện cho chị của mình, hỏi xem đã xong việc chưa.
Anh Tê rất vui vẻ đồng ý, đưa điện thoại của mình cho Hiếu mượn.
Lợi dụng lúc anh Tê không để ý, Hiếu đã lẩn trốn cùng với điện thoại của anh Tê.
Với thủ đoạn tương tự, Hiếu đã thực hiện được 12 vụ lừa đảo các nạn nhân ở Hà.

Thì việc nguyên nhân chính dẫn đến hành vi phạm tội của đối tượng này.
Chính là do muốn có nhiều tiền để tiêu xài, thế nhưng mà lại không muốn lao động.
Chúng ta thấy rằng đối tượng này còn rất trẻ.
Đáng ra là phải vì kiếm một công việc ổn định, một công việc phù hợp để kiếm tiền thì đối tượng này lại nghĩ đến việc là thực hiện hành vi phạm tội.
Và thực hiện hành vi lừa đảo để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thế và cũng có một cái nguyên nhân nữa, đó là sự xuất phát từ sự chủ quan, mất cảnh giác, lơ là của các nạn nhân.
Dẫn đến việc trở thành nạn nhân của vụ lừa đảo.
Có thể thấy rằng là đối tượng có thủ đoạn gây án khá là tinh vi.
Đối tượng từ đầu tiên thì là lên mạng tìm kiếm các hình ảnh của các cô gái xinh đẹp.
Sau đó lập các tài khoản Facebook giả và đưa những cái hình ảnh khá là xinh đẹp gợi cảm lên như vậy.
Sau đó thì chủ động tìm đến các cái tài khoản Facebook của các anh nam giới còn trẻ.
Thế và chủ động làm quen, kết bạn, thế rồi là hẹn hò, rồi sau đó là rủ rê về quê mình chơi.
Thế và khi mà về đến cái địa điểm đã hẹn ấy, thì đối tượng này lại đóng giả chính là em trai của các cái cô gái đó.
Và ra để tiếp đón các nạn nhân.
Sau đó nói rằng là chị mình còn đang bận chưa ra được, mời các anh đi ăn uống rồi là tiếp đón rất là chu đáo.
Thế và với cái thủ đoạn như vậy thì đối tượng.
Dễ dàng gây được thiện cảm của nạn nhân và cũng như là chiếm được sự cái lòng tin của nạn nhân.
Sau đó thì đối tượng khi mà đã chiếm được lòng tin như vậy rồi thì giả vờ mượn điện thoại để gọi cho chị.
Sau đó là tẩu thoát.
Thủ đoạn này có thể nói là mang tính liên hoàn và đối tượng này khá là tinh vi trong việc thực hiện hành vi phạm tội.
Chúng ta thấy rằng cái thủ đoạn của đối tượng thì nó không phải là cái thủ đoạn mới.
Nhưng mà nó đánh trúng vào một cái sở thích của nhiều nam giới trẻ.
Đó là ví dụ như thấy hình ảnh các cô gái rất xinh đẹp trên Facebook như vậy thì cái ấn tượng đầu tiên sẽ là rất tốt.
Thế và khi mà nói chuyện thấy phù hợp nữa thì rõ ràng là đối tượng nạn nhân rất là dễ sập bẫy.
Thế thì đây khi mà đối tượng này nhằm đến những cái người chúng ta như tôi nói trên là những người nam giới còn trẻ và có thể có phần hám của lạ.
Tất nhiên chúng ta phải khẳng định rằng không phải tất cả những người trong số đó đều là hám của lạ, mà có những người cũng mong muốn rằng ví dụ còn đang độc thân.
Cũng mong muốn.
Tìm được một mối quan hệ chân chính để có thể tiến tới hôn nhân chẳng hạn.
Thế cho nên là trong trường hợp này thì rõ ràng là họ là những thanh niên trẻ này, có điều kiện về kinh tế, và khi mà đối tượng nhắm đến những đối tượng này thì họ rất dễ dàng sập bẫy của đối tượng.
Đấy chính là cái sự sơ hở, chủ quan, mất cảnh giác của nạn nhân.
Nhưng mà rõ ràng là để đến lúc mà đối tượng bắt đầu mượn điện thoại của nạn nhân, nó là qua một cái chuỗi cái hành vi rồi.
Và những hành vi này mang tính liên hoàn.
Và đối tượng này gây được lòng tin.
Của nạn nhân qua tất cả các hành vi đó.
Cho nên đến khi mà đã mượn, đến khi đối tượng mượn điện thoại của nạn nhân ấy, thì nạn nhân hầu như không nghi ngờ gì cả.
Cụ thể này, sau khi mà đóng giả cô gái xinh đẹp như vậy, rồi nói chuyện rất là hợp, rồi hẹn gặp như vậy.
Thì về thì gặp, khi mà đối tượng gặp nạn nhân thì đóng giả là em trai của cô gái đó.
Sau đó là mời đi ăn uống rồi tiếp đãi tử tế.
Và trong quá trình đó thì đối tượng này nói rằng là bây giờ thì chắc chị em chuẩn bị về để em gọi điện cho chị đến.
Thế thì xuất phát từ cái lòng tin mà đối tượng đã gây được với nạn nhân trong cả một quá trình dài như vậy.
Thì các anh này đã rất tin tưởng đối tượng rồi.
Đặc biệt mà lại đang rất nóng lòng gặp cô gái đó nữa.
Thì khi mà đối tượng bảo là cho em mượn điện thoại để gọi cho chị em đến ấy.
Thì sẽ rất là tin tưởng và cũng không có gì để nghi ngờ cả.
Và đấy chính là mấu chốt vấn đề để đối tượng lợi dụng và chiếm đoạt được tài sản.
Là thanh niên có sức khỏe, Nguyễn Văn Hiếu nên tìm cho mình một công việc làm ăn chân chính.
Nuôi sống bản thân.
Khi phát sinh một mối quan hệ trên mạng xã hội.
Cần kiểm tra, xác minh người nói chuyện với mình có đúng như những gì đăng tải hay không.
Với những người mới gặp gỡ lần đầu.
Cần từ chối khéo léo với lời đề nghị mượn tài sản của mình.
Báo ngay cho cơ quan công an khi phát hiện đối tượng có hành vi.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thưa quý vị.
Hiện nay có rất nhiều hình thức lừa đảo qua mạng xã hội mà các đối tượng phạm tội thực hiện.
Một lần nữa, vụ án chính là hồi chuông cảnh báo đến quý vị cần cảnh giác với loại tội phạm này.
Đặc biệt, mỗi khi phát sinh một mối quan hệ trên mạng xã hội.
Chúng ta cần tìm hiểu và xác minh thông tin về đối phương một cách chính xác.
Chương trình bài học từ những vụ án tuần này của chúng tôi xin được tạm dừng tại đây.
Quý vị và các bạn có thể xem lại chương trình trên trang web www.antv.gov.vn.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.